Với hầu hết mọi người thì Tết là dịp nghỉ ngơi để được quây quần bên gia đình, vui Tết đón xuân.
Song cũng giống như những chiến sĩ công tác trong ngành y nói chung, các bác sĩ tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Tết là những ngày bận rộn và chịu nhiều áp lực nhất.
Công việc chăm lo sức khỏe của người bệnh không có chỗ cho sự lơ là, thờ ơ, dẫu đó là Tết đến xuân về.
Khoa điều trị tích cực và chống độc Bệnh viện 198, không khí làm việc khẩn trương nghiêm túc.
Thậm chí là bận rộn hơn ngày thường, bởi đặc thù của khoa là điều trị cho các bệnh nhân trong tình trạng rất nặng, với nhiều bệnh cảnh khác nhau.
Khi nhìn thấy những bệnh nhân qua cơn nguy kịch và khỏe mạnh thì đó chính là niềm vui, hạnh phúc trọn vẹn trong những ngày trực Tết của y bác sĩ.
Trong những ngày Tết thì cái tình hình sử dụng rượu bia của nhân dân khi mà tham gia giao thông rất là nhiều.
Rồi là cái mật độ giao thông rất là tăng cao nên là tình trạng tai nạn giao thông.
Tác hại của bia rượu rồi một số những cái bệnh lý trong cái giai đoạn mà thời tiết nó thay đổi.
Như bệnh viêm phổi, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, rồi những bệnh lý như viêm tụy vào rất nhiều.
Chúng tôi phải chuẩn bị tất cả những phương tiện kỹ thuật, máy móc và các kíp kỹ thuật như là ECMO.
Lọc máu liên tục, thay huyết tương, đo áp lực nội sọ hay hạ thân nhiệt để điều trị cho bệnh nhân.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị tất cả những cái dụng cụ, vật tư tiêu hao để sẵn sàng.
Mà có bệnh nhân có chỉ định là chúng tôi sẽ sẵn sàng tiến hành các kỹ thuật.
Với các y bác sĩ ở khoa điều trị tích cực và chống độc bệnh viện 198.
Chuyện lỗi hẹn giao thừa để chăm sóc điều trị cho bệnh nhân đã không còn xa lạ.
Có người ít thì 4 năm mà nhiều thì trên 10 năm chưa được về với gia đình để đón cái Tết trọn vẹn.
Bởi tính chất công việc và hơn hết là trọng trách mà họ đã và đang gánh vác.
Vì bệnh nhân ở đây rất là đông nên công việc của điều dưỡng chúng tôi rất là nặng.
Là những ngày Tết này vì bệnh nhân, vì công việc thì chúng tôi tham gia trực.
Cũng là một người phụ nữ trong gia đình phải đảm đương công việc nội trợ.
Thì tôi được phân công đi trực thì cũng cố gắng là hoàn thành tốt công việc.
Trong đấy thì gia đình cũng luôn động viên và hết sức là thông cảm.
Để mình hoàn thành tốt nhiệm vụ và cái công việc được giao.
để đảm bảo cho công việc
Công tác khám chữa bệnh trong những ngày Tết.
Bệnh viện 198 đã có kế hoạch từ rất sớm, tổ chức trực ở 4 cấp gồm.
Trực cấp lãnh đạo, trực lãnh đạo các khoa, trực thường trú với đội ngũ luôn sẵn sàng tiếp viện.
Hỗ trợ cho lực lượng tại bệnh viện trong các tình huống cần thiết.
Và lực lượng trực tiếp trực tại bệnh viện.
Bệnh viện đã có cơ số thuốc men vật tư đảm bảo cung ứng cho điều trị.
Cấp cứu cho người bệnh một cách tối đa trong điều kiện hiện tại.
Không, ở trong phòng tiểu phẫu vừa ra mà.
Lực lượng vũ trang nói riêng và lực lượng áo trắng nói chung.
Thì tất cả những nhiệm vụ phải hoàn thành thôi.
Vì mình phải là người phục vụ nhân dân mà.
Thì phải lo cho dân đón Tết an vui và mọi người trong đây đều xác định.
Tinh thần rất là happy, rất là hạnh phúc.
Mọi người rất là vui vẻ và nhận nhiệm vụ.
Cũng như là gia đình cũng thông cảm với công việc của mình.
Để mình hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Những người nào ở lại trực Tết đều có hương vị ngày Tết.
Đầy đủ, đều có bánh chưng, thịt giò rồi xôi vân vân.
Có cả gà nữa, đấy, thắp hương các thứ là gà đón Tết đấy.
Mặc dù không trực tiếp cầm súng chiến đấu trên các mặt trận tấn công trấn áp tội phạm.
Nhưng trong chiến công chung của lực lượng công an nhân dân.
Luôn có những đóng góp thầm lặng của đội ngũ làm công tác y tế.
Tại Bệnh viện 198 nói riêng và các đơn vị y tế công an nói chung.
Họ vẫn luôn nỗ lực cho mục tiêu chung của toàn lực lượng.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.